Hiện nay tại một số khu đô thị mới ở Đà Nẵng, hành vi vứt rác thải sinh hoạt sai quy định đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Tận dụng thời gian sáng sớm và đêm khuya, nhiều đối tượng thiếu ý thức đã lén vứt rác thải sinh hoạt ra môi trường, làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân, gây mất mỹ quan đô thị và khó khăn cho công tác quản lý.
Đoạn cuối đường Lê Trọng Tấn, Lê Sao, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, rác thải sinh hoạt, xà bần được tập kết thành bãi kéo dài cả gần 100 mét.
Người dân sống tại đây cho biết các đối tượng lợi dụng ban đêm, địa điểm đổ thường là những bãi đất trống, giáp ranh giữa các phường, quận hoặc nơi ít người qua lại để thực hiện hành vi xả thải. Tôi có thể nói khẳng định.